Sau kỳ nghỉ Tết truyền thống, những ngày qua, ngư dân các vùng biển làng chài tại Quảng Ngãi đã thực hiện các nghi lễ cầu ngư.
Bắt đầu các chuyến vươn khơi đánh bắt xa bờ, giữ gìn vùng biển của Tổ quốc, mở đầu cho một năm đánh bắt thuyền đầy tôm cá.
Tại các làng trài ven biển, bô lão, chủ vạn gành cả và ngư dân thực hiện nghi lễ cầu ngư, cúng biển cho các tàu thuyền ra khơi.
Khởi đầu cho mùa đánh bắt bội thu, hơn 300 tàu thuyền của các ngư dân vùng biển Bình Sơn, Lý Sơn, Sa Huỳnh sẵn sàng ra khơi dài ngày trên biển. Năm Canh Tý năm nay thì mình ước khoảng là ra khơi bám biển.
Quảng Ngãi hiện có hơn 5.500 tàu thuyền đánh bắt trên biển, trong đó có khoảng 4.000 tàu thuyền công suất lớn.
Với hơn 11 lao động đánh bắt vùng biển Hoàng Sa, Trường Sa.
Những chuyến tàu vươn khơi đầu năm mới cùng thời tiết thuận lợi giúp ngư dân Quảng Ngãi.
Bám biển bội thu mùa vụ. Vận động ngư dân tương trợ giúp đỡ lẫn nhau để cùng nhau an tâm kiên trì bám biển để tăng thêm cái sản lượng, giảm chi phí cho những chuyến ra khơi.
Vươn khơi bám biển không chỉ là nghề sinh sống bao đời của người vùng biển.
Đấy còn là nghề truyền thống được gìn giữ hàng trăm năm của ngư dân Quảng Ngãi.